Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB, Chiêm Minh Dũng, nguyên Phó Tổng Giám đốc Ngân hàng SCB.
Trầm Thích Tồn, thành viên Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB.
Nguyễn Thị Thu Sương, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB.
Và Nguyễn Lâm Anh Vũ, nguyên phó giám đốc chi nhánh Bến Thành ngân hàng SCB.
Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh kêu gọi các bị can nêu trên ra đầu thú.
Để hưởng chính sách khoan hồng của Đảng và Nhà nước.
Hợp tác với các cơ quan tiến hành tố tụng để đảm bảo quyền bào chữa.
Quyền tự bào chữa theo quy định của pháp luật.
Cáo trạng xác định năm bị can hiện đang bỏ trốn đã giúp sức tích cực cho Trương Mỹ Lan.
Trong việc lập hồ sơ vay vốn khống, rút tiền của ngân hàng SCB gây hậu quả thiệt hại đặc biệt lớn.
Với hành vi nhận hối lộ, bị cáo Nguyễn Thị Tuyết Sương.
Chú thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long tuyên phạt 4 năm tù giam.
Theo cáo trạng, trước khi phạm tội, bị cáo Sương là.
Thẩm phán Tòa án Nhân dân thị xã Bình Minh được phân công giải quyết vụ án dân sự tranh chấp hợp đồng thuê đất.
Từ tháng 9 đến tháng 10 năm 2023, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Bị cáo đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, yêu cầu nguyên đơn trong vụ án phải đưa tiền để vụ án sớm được xét xử.
Đến ngày 3 tháng 10 năm 2023, khi Sương đang nhận 40 triệu đồng của nguyên đơn tại phòng làm việc.
Thì bị cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao bắt quả tang và thu giữ toàn bộ tang vật.
Thông tin từ Công an huyện Cơ Bang, tỉnh Gia Lai cho biết.
Đơn vị vừa phát hiện và thu giữ 485 cây thuốc viện trồng trái phép trong một vườn nhà dân trên địa bàn.
Trước đó, qua công tác trinh sát, nắm bắt tình hình, công an huyện Bang phát hiện tại vườn rau của ông Triệu Văn Thu.
Trú tại làng Cao Sơn, xã Tơ Tung, huyện Cơ Bang, trồng nhiều cây thảo mộc.
Nhìn vào màu hoa và quả rất giống cây thuốc phiện nên đã phối hợp với chính quyền địa phương tiến hành kiểm tra.
Kết quả lực lượng chức năng phát hiện có 485 cây thuốc viện được ông Thu trồng trái phép trong vườn nhà.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của ông Thu, công an huyện Cơ Bang tiếp tục phát hiện ba hộp nhựa có chứa chất rắn màu đen.
Ông Thu khai là nhựa cây thuốc viện.
Hiện công an huyện Cơ Bang đã tiến hành thu giữ toàn bộ tăng vật để phục vụ điều tra.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 cho biết trong quá trình thực hiện nhiệm vụ trên vùng biển Tây Nam.
Đã phát hiện hai vụ vận chuyển gần 200.000 lít dầu đeo.
Trái phép trên biển.
Cụ thể vào lúc 0 giờ ngày 19 tháng 2, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã phát hiện tàu KG 91487 TS.
Do ông Phùng Văn Linh trú tại Kiên Giang làm thuyền trưởng có nhiều biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu đang vận chuyển khoảng 145 lít dầu đeo.
Không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Đến 3 giờ sáng cùng ngày, lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện tàu KG 91602 TS.
Do ông Trần Văn Tuấn chú tại Kiên Giang làm thuyền trưởng, vận chuyển hơn 25 lít dầu đeo.
Không có hóa đơn chứng tử.
Công an quận Gò Vấp, tp Hồ Chí Minh cho biết đang điều tra nguyên nhân vụ cháy nhà khiến một cháu bé tử vong.
Trước đó vào khoảng 19 h ngày 19 tháng 2, đám cháy bùng lên tại một căn nhà ở hẻm chín trăm.
Đường Lê Đức Thọ, phường 15.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Gò Vấp.
Nhanh chóng điều động hàng chục chiến sĩ và xe cứu hỏa đến dập lửa.
Tuy nhiên, vụ hỏa hoạn đã khiến cho một bé trai 8 tuổi tử vong.
Công an quận Gò Vấp đang phối hợp với các đơn vị liên quan phong tỏa khám nghiệm hiện trường vụ cháy.
Trong phần cuối sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và những thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi sáng nay.